hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, CDC Hà Nội. 10 bị cáo trong vụ án này đã bị tòa tuyên án phạt về cùng tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Gồm Nguyễn Nhật Cảm sinh năm 1963, nguyên giám đốc CDC Hà Nội bị tuyên phạt 10 năm tù.
Nguyễn Vũ Hà Thanh, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán CDC Hà Nội và Đào Thế Vinh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư khoa học và thương mại Việt Nam MST cùng bị tuyên phạt 6 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thị Kim Dung, nguyên trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Hà Nội, Nguyễn Ngọc Nhất, nhân viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển khoa học Vitech. Nguyễn Trần Duy, nguyên tổng giám đốc Công ty cổ phần định giá và bán đấu giá Nhân Thành, cùng bị tuyên phạt 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 36 tháng tù treo cho đến 5 năm tù giam.
Liên quan đến các vụ phá rừng với quy mô lớn tại địa phận một số xã thuộc huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp ek quản lý.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý thêm một cán bộ của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Phước Hưng, cán bộ phân trường 3.
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ các đối tượng Nguyễn Hồng Mạnh, chủ tịch kiêm giám đốc.
Phan Văn Đức, phó giám đốc phụ trách công tác quản lý bảo vệ rừng.
Nguyễn Văn Vũ, trưởng phòng kỹ thuật quản lý bảo vệ rừng, Phạm Văn Kỳ, phân trưởng phân trường 3.
Quá trình điều tra khám nghiệm hiện trường, các khu vực rừng thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK.
Ở các xã Chư Bông, Chư Giang, Chư Brông, Chư E Lang.
Lực lượng công an còn phát hiện trữ lượng bị khai thác trái phép là khoảng hơn 29.000 mét khối gỗ các loại, có giá trị trên 29 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Trà Dương, 27 tuổi, trú tại tỉnh Tây Ninh, 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ đầu tháng 4 đến tháng 10 năm 2018, Dương đã giả làm nhân viên tuyển dụng của công ty cổ phần hàng không Vietjet.
Chủ động liên hệ và nhận xin việc làm cho chị Nguyễn Dương Thùy Trang và anh Nguyễn Quang Tuấn cùng chú tại quận Hải Châu với giá hơn 800 triệu đồng.
Để thực hiện chót lọt hành vi lừa đảo của mình, Dương còn làm giả hai.
Giấy thông báo tuyển dụng của công ty cổ phần hàng không Vietjet đưa cho chị Trang và anh Tuấn khiến hai người này tin tưởng, giao số tiền nhờ chạy việc cho Dương.
Trước hội đồng xét xử, bị cáo Dương thừa nhận vì thiếu tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân nên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Thực hiện chót lọt gần 10 vụ cắt trộm dây điện tại các đường dây điện trung thế, một nhóm đối tượng vừa bị công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Hoàng Sơn Hậu, Huỳnh Kim Nhật, Nguyễn Văn Dưỡng.
Với thủ đoạn lợi dụng đêm tối, các đối tượng tìm đến các trụ đường dây điện trung thế 35 kV Tam Kỳ Núi Thành để cắt trộm dây điện bằng đồng.
Chỉ trong tháng 11 năm 2020, ba đối tượng trên đã cùng với một số đối tượng khác thực hiện chót lọt gần 10 vụ cắt trộm dây điện tại các đường dây điện trung thế 35 kV với số lượng dây điện rất lớn, gần 1.000 kg dây điện bằng đồng.
Hiện công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục mở rộng điều tra, tiếp tục khởi tố các đối tượng khác có liên quan đến vụ việc.
Một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng vừa xảy ra trên đường DT 756B thuộc huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước vào tối ngày hôm qua.
Chiếc xe tải đâm vào hai chiếc xe máy vừa va chạm ngã xuống đường, khiến hai người chết và một người bị thương nặng.
Vào khoảng 19 giờ, xe máy do chị Võ Thị Huỳnh Như điều khiển, chở phía sau là em gái Võ Thị Tuyết Nga.
Đến đoạn thuộc xã Tân Hiệp thì bất ngờ xảy ra va chạm với chiếc xe máy do Huỳnh Thanh Nhân điều khiển, lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã khiến cả ba người trên xe máy ngã văng ra đường.
Cùng lúc này, chiếc xe tải do Phạm Duy Tân lưu thông cùng chiều phía sau xe máy của chị em Như bất ngờ lao tới.
Gặp tình huống tai nạn bất ngờ, tài xế xe tải đã không kịp xử lý mà đâm trực tiếp vào xe máy của hai chị em gái.
Cú đâm mạnh đã khiến Nga bị xe tải cán ngang lên người, tử vong tại chỗ, còn Như tử vong sau đó, Nhân bị thương nặng và hai chiếc xe máy bị hư hỏng nặng.